Mùa mai anh đào này thì trước tiên á em thấy trên cái hình ảnh, nhưng mà hôm nay là được thấy trực tiếp như vậy cảm thấy rất là đẹp, thích lắm.